Thưa quý vị, trong bản tin trước chúng tôi đã thông tin tới quý vị về thực trạng lây lan bệnh dại từ vật nuôi trong nhà như là chó, mèo và nguy cơ bùng phát bệnh dại ở người tại các tỉnh phía Nam.
Các chuyên gia y tế đã chỉ ra rằng số người tử vong do bệnh dại còn cao hơn so với các dịch bệnh nguy hiểm khác, còn nguyên nhân thì vẫn là do sự chủ quan của người dân và chính quyền địa phương. Năm.
2021, tỉnh Bến Tre còn phát hiện hơn 11.490 người phơi nhiễm với virus dại tại các điểm tiêm ngừa.
Riêng từ đầu năm 2022 đến nay, có đến hơn 11.230 ca phơi nhiễm.
Hiện nay, virus gây bệnh dại đã lưu hành trong cộng đồng và có nguy cơ bùng phát ra các tỉnh lân cận.
Toàn tỉnh có hơn 200.000 con chó mèo, nhưng tỷ lệ tiêm phòng hiện nay chỉ đạt hơn 47% so với tổng đàn.
Người dân còn có thói quen nuôi chó mèo thả rông.
Không tiêm phòng và kiểm tra vật nuôi khi mắc bệnh dại.
Một số trường hợp bị chó mèo cắn không đi đến cơ sở y tế điều trị dự phòng mà xử lý theo các biện pháp dân gian.
Một trong những nguyên nhân gây tử vong bởi bệnh dại ở người chủ yếu là do sự chủ quan của người dân.
Bên cạnh đó thì cũng là ý thức của các hộ gia đình khi nuôi chó mèo không có biện pháp nuôi nhốt đúng quy định.
Vậy cần có những giải pháp thiết thực như thế nào để ngăn chặn tình trạng này, sớm chấm dứt bệnh dại ở Việt Nam?
Trong một vấn đề và chính sách sau đây, chúng tôi đã có cuộc trao đổi ngắn với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, Cố vấn Trung tâm Đáp ứng Khẩn cấp Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế. Cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.

Và cái việc mà người dân không đưa gia súc đi tiêm như vậy thì cần phải cưỡng chế ra sao? Chúng ta phải thống kê, vận động tuyên truyền thống kê. Và cái việc mà chúng ta rất phải để ý là chó nuôi ở Việt Nam ấy là vấn đề là người ta nuôi để giết thịt, người ta nuôi để đi bán. Thế nên chỉ vài tháng nó.
Thay đàn chó nên là phải cập nhật những cái con chó mới để phải tiêm. Cái thứ hai là rà soát và tiêm phải đạt tỷ lệ cao một cách thực sự.
Tôi đã theo dõi thì cũng có những gia đình.
Người ta nuôi ba con chó, người ta tiêm một con, còn hai con người ta không tiêm.
Nhưng mà vẫn tính tỷ lệ là số chó được tiêm trên số hộ gia đình rất là cao.
Báo cáo khoảng 70-80% nhưng mà thực tế có khi chỉ 30-40% thôi.
Thế còn chúng ta cũng cần phải có những cái luật pháp.
Ví dụ như không tiêm mà để cắn người mà gây ra tử vong.
Thì cũng phải có những cái xử lý như thế nào sao cho nó phạt quyết như thế nào cho nó phù hợp.
Thậm chí có thể chúng ta hình sự hóa cái vấn đề này.
Thế rồi vấn đề rằng là quản lý đàn chó, nuôi nhốt như thế nào để mà không cắn người.
Thế rồi vấn đề chó thả ra ngoài thì phải có rọ mõm vân vân.
Một vấn đề quan trọng nữa để mà phòng chống bệnh dại.
Thì cái căn bản là phải có đầy đủ vaccine phòng bệnh dại cho gia súc.
Cũng như là vaccine phòng bệnh dại ở người.
Vậy thì cái vấn đề cung ứng vaccine phải đảm bảo như thế nào?

Đối với tiêm cho chó chẳng hạn phải có cái hình thành cái mạng lưới.
Để mà làm sao cán bộ thú y tiếp cận với những cái gia đình.
Chúng ta tổ chức những cái đợt tiêm cho chó.
Đối với tiêm vaccine phòng dại cho người thì chúng ta phải có những cái chỗ gần dân.
Thì vận động nhân dân và thậm chí rằng là ở các tỉnh miền núi vừa qua.
Thì là chính quyền phải hỗ trợ cho những người dân nghèo, dân tộc thiểu số.
Để họ tiêm không mất tiền.
Và để được tiêm đó thì chúng tôi nghĩ rằng là càng được nhiều.
thì chúng ta cũng có thể
Hạ giá thành được một cách nó tối ưu cho người dân thì là tốt nhất.
Để làm sao người dân khi mà bị chó cắn thì người ta đi tiêm vaccine ngay để phòng bệnh ngay.
Để những người dân nuôi chó thì người ta sẵn sàng người ta tiêm vaccine.
Vâng, như vậy là công tác tuyên truyền để phòng chống bệnh dại vẫn là việc cần làm thường xuyên.
Vậy theo ông thì đối với cái công tác tuyên truyền này.
Nếu mà người dân không thực hiện hoặc là chính quyền lơi lỏng.
Thì chúng ta cần phải có cái chế tài xử phạt ra sao?
Chúng tôi nghĩ rằng trong luật thú y thì người ta cũng đã có những cái quy định.
Về vấn đề là nuôi chó, thế rồi vấn đề tiêm phòng.
Nhưng mà cái quan trọng vẫn là cái vấn đề là thực hiện như thế nào sao cho nó khả thi.
Không nói rằng là không được vượt đèn đỏ nhưng mà ra đường vẫn vượt đèn đỏ.
Không được đổ rác ra đường nhưng mà vẫn cứ đổ rác ra đường.
Cái quan trọng là chúng ta phải hình thành.
Một cái đội ngũ giám sát.
Thế rồi bên cạnh công tác tuyên truyền thì những vấn đề nào mà chúng ta đã quy định.
Thì chúng ta cũng phải làm nghiêm để cho người dân là thực hiện.
Và khi mà chúng ta thực hiện tốt trong cái việc như tôi vừa nói.
Là nuôi chó như thế nào, rồi tiêm phòng cho chó ra làm sao.
Người dân nhỡ ra bị chó cắn thì đi tiêm phòng ra làm sao.
Kể cả có những cái chính sách cho hỗ trợ cho người dân vùng nghèo, vùng dân tộc thiểu số đó.
Thì chúng ta có thể là tiến tới là giảm cái số mắc bệnh dại hàng năm.
Và chúng ta tiến tới rằng là thanh toán được bệnh dại trong cái thời gian tới.
Vâng, một lần nữa cảm ơn những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Và hy vọng là với những thông tin mà ông vừa đưa ra vừa rồi.
Thì người dân cũng có những kiến thức hiểu biết hơn.
Để phòng chống bệnh dại khi mà nuôi gia súc trong nhà?